Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt một đối tượng mua bán trái phép 6.000 viên ma túy tổng hợp. Vào hồi 8 giờ.
15 phút sáng ngày hôm qua chín tháng 5, tại khu vực bản Hủy Khương, xã Vàng Đán, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác do công an huyện Nậm Pồ chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Nà Bùng, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Giàng Thị Ké, sinh năm 1974, trú tại bản Nương, xã Nà Bùng, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tăng vật thu giữ là 6.000 viên ma túy tổng hợp. Đấu tranh khai thác.
Đối tượng khai mua tại khu vực biên giới, đang trên đường về tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện công an huyện Nậm Pồ đang củng cố hồ sơ để đưa đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.